Thưa quý vị, chiều nay 28 tháng 5, Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk đã bàn giao một đối tượng bị truy nã đặc biệt về tội giết người cho cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Kiên Giang xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối tượng bị bắt giữ là Trần Thị Huyền, sinh năm 1965, trú ở huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang. Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang truy nã đặc biệt về tội giết người từ năm 2002.
Theo nội dung vụ án, vào khoảng 19 h ngày 13 tháng 2 năm 2002, do bị chồng đánh mắng vì tội đi đánh bạc, Huyền đã mang theo một ca acid vào phòng ngủ và tạt vào mặt chồng của mình rồi bỏ chạy.
Sau khi biết chồng đã tử vong nên Huyền đã bỏ trốn đến nhiều tỉnh thành. Đến ngày 27 tháng 5 năm 2023, Huyền đã bị một tổ công tác của Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện bắt giữ khi đang lẩn trốn ở xã Krông Nô, huyện Lắk, tỉnh Đắk Lắk.
Còn tại Lào Cai.
Công an thành phố Lào Cai vừa triệt phá bắt giữ thành công nhóm đối tượng có hành vi chiếm đoạt tài sản của các tiểu thương trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Trước đó, trong những ngày đầu tháng 4 năm nay, liên tiếp nhiều tiểu thương tại chợ Kim Tân, Nguyễn Du, Cốc Lếu gửi đơn trình báo tới cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai về việc bị một đối tượng nữ giới dùng thủ thuật đổi tiền rách rồi lợi dụng sự mất kiểm soát để chiếm đoạt số tiền lớn của các tiểu thương.
Lực lượng công an đã nhanh chóng khoanh vùng điều tra bắt giữ các đối tượng có liên quan gồm Trần Thị Gái, Quách Đức Huấn, Lại Thế Đáp, cùng chú tại tỉnh Thái Bình.
Tăng vật thu giữ gồm một xe ô tô, một xe mô tô, một điện thoại di động và 47 triệu Việt Nam đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.